Cuộc cách mạng mà trong đó các công nghệ như thực tế ảo, dữ liệu lớn, internet vạn vật hay là trí tuệ nhân tạo.
Được ứng dụng vào mọi lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội.
Ngành tài chính ngân hàng cũng không nằm ngoài xu thế này.
Các ứng dụng công nghệ thông tin như những con sóng mới làm thay đổi toàn bộ mô thức cung ứng và vận hành các dịch vụ tài chính.
Thuật ngữ fintech hay còn gọi là công nghệ trong tài chính ra đời từ những con sóng đó.
Việc nắm bắt được những tác động của fintech đối với hoạt động ngân hàng sẽ là tiền đề quan trọng.
Giúp các nhà hoạch định chính sách, các nhà lãnh đạo trong lĩnh vực ngân hàng và fintech.
Kiến tạo nên một thị trường tài chính phát triển lành mạnh, an toàn và hiệu quả trong tương lai.
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về sự phát triển của fintech.
Cũng như sự phối hợp giữa các ngân hàng lớn với các doanh nghiệp fintech tại Việt Nam.
Đây là một cửa hàng trong chuỗi cửa hàng FPT Shop nằm trên phố Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cửa hàng này cung cấp các thiết bị điện tử cá nhân với giá từ vài triệu.
Tới vài chục triệu đồng.
Và khách hàng, thậm chí họ không cần phải mang thẻ để có thể thanh toán.
Bởi tất cả các thông tin tài khoản đã được số hóa trong phần mềm Samsung Pay.
Một ứng dụng thanh toán di động được cài đặt trên các dòng điện thoại cao cấp và cận cao cấp của Samsung.
Khi tôi biết đến dịch vụ này bắt đầu từ tháng 9.
Khi mà tôi thấy cái bên ngân hàng BIDV và Samsung là có hợp tác với nhau.
Để phát triển cái dịch vụ thanh toán điện tử Samsung Pay này.
Thì tôi đã bắt đầu đăng ký và sử dụng dịch vụ đó.
Dịch vụ này tôi thấy khá là tiện.
Và hỗ trợ tôi rất là nhiều.
Thứ nhất là về cái tính nhanh gọn.
Và thứ hai là sẽ đáp ứng cho tôi.
Ví dụ mà nếu mà tôi có cần quẹt thẻ.
Thì nó đều đáp ứng được tất cả các máy quẹt thẻ hiện có.
Thay vì phải mang rất nhiều thẻ.
Thì bây giờ tôi chỉ việc dùng duy nhất một chiếc điện thoại.
Và trong chiếc điện thoại đấy tôi lưu được rất nhiều cái thông tin của các thẻ mà tôi sử dụng.
Thường thì tôi sử dụng vào việc ví dụ đi xem phim.
Tôi có thể quẹt thẻ để xem phim.
Và mua sắm trực tuyến hay là đi mua.
Tại các siêu thị.
Thay vì tôi phải cà thẻ bình thường.
Bây giờ tôi chỉ việc rút điện thoại ra.
Và áp điện thoại vào cái máy POS.
Cửa hàng tôi thì đã triển khai từ tháng 9.
Và hiện tại thì số lượng khách hàng đang càng ngày càng tăng.
Khi mà sử dụng cái dịch vụ này.
Số lượng thì như tôi có thể tính được là.
Nó rơi vào tầm khoảng 15% số lượng khách hàng khi đến cửa hàng.
Theo chuyên gia của BIDV.
Người sử dụng dịch vụ Samsung Pay.
Có thể thanh toán tại các điểm POS trên khắp cả nước.
Và đây chỉ là một trong.
Rất nhiều ứng dụng fintech.
Mà ngân hàng này đã phối hợp với các nhà phát triển fintech.
Trong và ngoài nước triển khai trong thời gian qua.
Fintech theo định nghĩa của CB Insights.
Là công nghệ dành cho ngân hàng và tài chính doanh nghiệp.
Thị trường vốn, phân tích dữ liệu.
Thanh toán và quản lý tài chính cá nhân.
Còn theo hãng tư vấn hàng đầu thế giới.
Fintech sử dụng công nghệ để cung cấp.
Các dịch vụ tài chính hiện có với chi phí thấp hơn.
Và cung cấp các giải pháp công nghệ mới.
Cho ngành tài chính.
Fintech định nghĩa một cách đơn giản.
Là các công ty công nghệ.
Cung cấp các dịch vụ liên quan.
Đến dịch vụ tài chính.
Thì được định nghĩa là fintech.
Fintech thì rất là rộng.
Và tất cả các công ty công nghệ.
Khi mà họ cung cấp các dịch vụ.
Liên quan đến mảng dịch vụ tài chính.
Thì đều được gọi chung một cái tên là fintech.
Fintech ngoài trung gian thanh toán.
Còn bao gồm các mảng khác.
Như là cho vay ngang hàng.
Thu thập dữ liệu, data collection.
Hay là các cái mảng khác.
Ví dụ chẳng hạn như là.
So sánh giữa các giá cả.
Của các cái dịch vụ tài chính với nhau.
Trong bối cảnh của cách mạng 4.0.
Diễn ra mạnh mẽ.
Các công ty công nghệ tài chính.
Cũng phát triển mạnh trên khắp thế giới.
Tới nay, những khái niệm như mobile banking.
Internet banking đã trở nên quen thuộc.
Và được hàng triệu người trên khắp toàn cầu.
Sử dụng hàng ngày trong các hoạt động thanh toán.
Giao dịch cả trong công việc.
Lẫn đáp ứng nhu cầu cá nhân.
Cho tới nay, các ứng dụng fintech.
Đã được phát triển rất đa dạng.
Phục vụ các hoạt động cho vay.
Tài chính cá nhân, thanh toán.
Huy động vốn cổ đông, giao dịch quốc tế.
Đầu tư cổ tức, nghiên cứu và dữ liệu.
Ngân hàng số, huy động vốn cộng đồng.
Công cụ kinh doanh hạ tầng.
Chứng khoán, đầu tư cá nhân.
Hiện cả nước có trên 2 doanh nghiệp.
Có tổng số vốn lên tới 84 tỷ USD.
Đặc biệt, theo đánh giá của Ernst Young.
Các dịch vụ thanh toán chuyển tiền di động.
Đang trở thành cánh cổng để tiếp cận.
Một bộ phận dân số chưa giao dịch với ngân hàng.
Theo số liệu của Ernst Young.
Vào năm 2016 đã có khoảng
tỷ USD giao dịch thanh toán.
Trên nền tảng kỹ thuật số.
Và Ernst Young dự báo rằng sẽ có khoảng
tỷ USD giao dịch bằng công nghệ di động.
vào năm 2020.
Trong 4 năm vừa qua thì số lượng.
Các giao dịch từ các công ty công nghệ tài chính.
Tăng rất mạnh. Tại châu Á thì lúc đầu.
Họ tụt hậu một chút, nhưng bây giờ.
Thì châu Á đang theo kịp rất nhanh với thế giới.
Số lượng rất lớn các giao dịch.
Được diễn ra. Đây là cơ hội rất lớn.
Đối với các công ty fintech ở châu Á.
Có được lợi ích và họ có vốn.
Để phát triển sự nghiệp của mình.
Nếu như tôi là một ngân hàng thì đây là.
Điều mà tôi sẽ tập trung nghiên cứu.
Bởi vì là cạnh tranh sẽ gia tăng.
Việt Nam có dân số hơn 90 triệu người.
Phần lớn là người trẻ.
Khoảng một nửa dân số được tiếp xúc nhiều.
Với internet và đến 70% dân số.
Sử dụng smartphone.
Tuy nhiên, vẫn còn một bộ phận lớn.
Người dân có thể chiếm tới 70.
Đến 80% dân số tại Việt Nam.
Và các quốc gia đang phát triển.
Không phải là khách hàng của các ngân hàng.
Từ thực tế đó, các chuyên gia cho rằng.
Việt Nam là một thị trường hết sức tiềm năng.
Với các dịch vụ fintech.
Chúng tôi nhận thấy thực sự.
Có một số lượng người rất lớn sẵn sàng.
Và mong chờ để sử dụng.
Các ứng dụng công nghệ và dấu hiệu đó.
Còn mạnh hơn ở Việt Nam, nơi có hơn 50.
Người được khảo sát ở Việt Nam.
Sẵn sàng và cởi mở trước.
Thanh toán kỹ thuật số.
Tỷ lệ này còn cao hơn ở khu vực thành thị.
Có thể nói, dư địa để phát triển fintech.
Tại Việt Nam là rất lớn.
Cho tới nay, đã có nhiều doanh nghiệp phát triển.
Các ứng dụng fintech cho người Việt.
Tuy nhiên, những ứng dụng này hầu hết.
Chỉ tập trung vào lĩnh vực thanh toán.
Đến khoảng tầm 90, hơn 90.
Là tập trung trong lĩnh vực thanh toán.
Bởi vì đây là một mảng.
Mà đã có quy định.
Và cái quy định rất là rõ ràng.
Hiện nay thì ở Việt Nam đang có
Trung gian thanh toán được cấp phép.
Và trong đó thì có một số trung gian thanh toán.
Khá là có tên tuổi.
Ví dụ chẳng hạn như là Momo.
Như là Moca.
Hoặc là như là VNPay, Payo, vân vân.
Ở Việt Nam mới chỉ dừng lại.
Ở dưới góc độ là trung gian thanh toán.
Còn các cái mảng khác như ban nãy tôi đã nói.
Là cho vay ngang hàng.
Hoặc là thu thập dữ liệu.
Hoặc là một số các cái ứng dụng.
Là nhận dạng khuôn mặt hoặc là vân tay.
Thì vẫn chưa phát triển.
Cùng với sự xuất hiện của hàng loạt.
Các công ty fintech ở thời điểm hiện tại.
Một số ngân hàng lớn tại Việt Nam.
Cũng đã bắt tay hợp tác với những công ty trong và ngoài nước.
Để phát triển các ứng dụng fintech.
Đây là bộ phận phát triển.
Các ứng dụng fintech của Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
VNPT, đơn vị này đã ký kết.
Hợp đồng đối tác chiến lược với ngân hàng.
BIDV để phát triển các ứng dụng fintech.
Chúng tôi đã bắt đầu.
Làm việc với nhau từ năm.
mười tháng chín năm hai nghìn mười bảy
Và cho đến giờ phút này thì.
Tất cả những sự kết nối đấy cũng đã sẵn sàng.
Và dịch vụ chúng tôi đã bắt đầu.
Tiến hành đưa ra thị trường.
Đầu tiên đó là dịch vụ về liên quan.
Đến thanh toán online. Và tiếp theo.
Chúng tôi sẽ triển khai các dịch vụ thu hộ.
Và các dịch vụ fintech khác.
Chúng tôi đang bàn thảo những cái quy trình.
Sửa đổi những quy trình của cả hai phía.
Để làm sao cho bên phía ngân hàng.
BIDV có thể.
Cũng thông qua hệ thống này có thể tận dụng.
Được cái tập khách hàng cung.
Cấp được dịch vụ vào cái tập khách hàng.
Của Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Và ngược lại, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Cũng rất mong muốn tập khách hàng của BIDV.
Cũng sử dụng những dịch vụ.
Về thanh toán.
Của bên VNPT.
Cùng với dịch vụ thanh toán.
Tới nay, VNPT và BIDV.
Cũng đã hợp tác triển khai dịch vụ thu hộ.
Phí điện tử tại 63 tỉnh thành.
Trên cả nước. Trong thời gian tới.
Hai bên sẽ tiếp tục triển khai thanh toán.
Tích hợp QR code và tiếp tục đẩy mạnh.
Hợp tác các dịch vụ về bảo lãnh.
Các dịch vụ thanh toán tập trung, tín dụng.
Bên cạnh đó, BIDV cũng phối hợp với.
Các doanh nghiệp phát triển ứng dụng fintech quốc tế.
Để tận dụng lợi thế về công nghệ.
Cũng như kinh nghiệm của các doanh nghiệp này.
Trong triển khai các ứng dụng fintech.
Trong số đó, ứng dụng Samsung Pay.
Với sự hợp tác giữa Samsung và BIDV.
Là một trong những ứng dụng rất thành công.
Có thể nói BIDV.
Là một trong những đối tác chính.
Và đối tác quan trọng nhất cũng là đối tác đầu tiên.
Của Samsung trong cái quá trình.
Mà chúng tôi thực hiện đưa dịch vụ Samsung Pay.
Về Việt Nam, đặc biệt là BIDV.
Đã hỗ trợ cho Samsung rất nhiều.
Trong cái quá trình những cái bước đầu tiên.
Khi mà triển khai.
Cái hệ thống với các ngân hàng.
Cũng như là kết nối tích hợp.
BIDV cũng hỗ trợ chúng tôi rất nhiều.
Trong quy trình là tìm hiểu.
Bởi vì là mỗi một ngân hàng, mỗi một nước.
Thì lại có một cái hệ thống kết nối.
Không phải là giống nhau.
Việt Nam cũng khác so với các nước khác.
BIDV đã hỗ trợ chúng tôi.
Rất nhiều trong cái quá trình đó, đồng thời là.
Cũng là một trong những cái đối tác mà.
Giúp chúng tôi đưa được.
Cái dịch vụ này đầu tiên.
Tới tay khách hàng để khách hàng sử dụng.
Với định hướng tăng cường hợp tác.
Với các doanh nghiệp fintech nhằm cung cấp.
Những dịch vụ hiện đại cho khách hàng.
Tới nay, BIDV đã hợp tác với
Trên tổng số 25 trung gian thanh toán.
Và các đơn vị được Ngân hàng Nhà nước cấp phép.
Hoạt động trung gian thanh toán như.
Viettel Telecom, Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam.
Napas, công ty cổ phần giải pháp.
Thanh toán Việt Nam VNPay.
Những ứng dụng mới này đã hỗ trợ khách hàng.
Thanh toán tới hơn 300 loại dịch vụ tiêu dùng.
Thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau như.
Điện, nước, giao thông, bảo hiểm.
Chứng khoán, tài chính tiêu dùng.
Ví điện tử, đấu thầu, mua sắm online.
Và với việc mở rộng hệ thống.
Phân phối dịch vụ, lượng giao dịch.
Với các trung gian thanh toán và fintech.
Tại BIDV có sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Doanh số năm 2017 tăng 78.
bảy mươi tám so với năm hai nghìn mười sáu
Với số lượng giao dịch tăng 130.

Triệu giao dịch. Tuy nhiên.
Theo các chuyên gia, bên cạnh những thuận lợi.
Việc phát triển fintech tại Việt Nam.
Vẫn còn gặp những trở ngại.
Hiện nay ở Việt Nam thì có ba cái.
Trở ngại chính thứ nhất là.
Bản thân các công ty fintech.
Vẫn đang bắt đầu rất mới.
Và có quy mô nhỏ.
Và về vốn cũng như là về.
Hạ tầng công nghệ và về con người.
Thứ hai là do.
Các cái chính sách để hỗ trợ.
Các công ty fintech phát triển cũng như.
Các cái quy định có liên quan hiện nay.
Vẫn còn chưa được cởi mở nhiều.
Và thứ ba là bản thân các ngân hàng.
Quan điểm của các ngân hàng.
Khi mà hợp tác với các công ty fintech.
Thì đôi khi vẫn còn dè dặt.
Trong bối cảnh của cách mạng 4.
Tác động sâu sắc tới hoạt động tài chính ngân hàng.
Trên toàn thế giới, các chuyên gia cho rằng.
Việc phát triển các ứng dụng fintech.
Là một xu hướng không thể đảo ngược.
Từ đó, nhiều ý kiến cho rằng.
Cộng đồng fintech cần nhận được sự hỗ trợ.
Không chỉ từ cơ chế, chính sách của nhà nước.
Mà cả sự hỗ trợ, phối hợp của các ngân.
Để có thể bắt kịp.
Với sự phát triển của fintech trên toàn thế giới.
Và BIDV là một trong những ngân hàng.
Hỗ trợ tích cực nhất cho cộng đồng này.
Thì theo tôi được biết thì hiện nay BIDV.
Đã có thỏa thuận hợp tác.
Với 16 trên 25.
Trung gian thanh toán được cấp phép.
Tại Việt Nam.
Và BIDV cũng có hợp tác với.
Một vài các cái start up.
Để đưa ra được.
Các cái ứng dụng mới.
Nhằm tăng trải nghiệm của khách hàng.
Và gần đây.
Cũng theo một cái chương trình.
Là Việt Nam FinTech Challenge.
Thì BIDV là một trong.
Ngân hàng tham gia.
Trong việc lựa chọn.
Các fintech hàng đầu đến từ Việt Nam.
Cũng như là đến từ các nước khác.
Để có thể.
Hỗ trợ họ và phát triển.
Các ý tưởng nhằm.
Gia tăng được dịch vụ cũng như là.
Hỗ trợ cho các fintech phát triển.
Thị trường giàu tiềm năng.
Cộng đồng doanh nghiệp fintech.
đã hình thành và đánh giá
Phát triển.
Nhiều ngân hàng như BIDV.
Sẵn sàng bắt tay với các công ty fintech.
Có thể khẳng định.
Các dịch vụ fintech.
Sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Ở Việt Nam.
Mang lại những giá trị gia tăng.
Cho khách hàng.
Và mở ra cơ hội phát triển.
Cho cả các ngân hàng.
Và các công ty fintech.
Có thể nói thực tế là.
Ở Việt Nam.
Vẫn còn một tỷ lệ người dân.
Rất lớn chưa từng mở tài khoản ngân hàng.
Và chưa sử dụng.
Các dịch vụ ngân hàng.
Và với việc.
Người dân Việt Nam.
Đã trở nên quen thuộc.
Với chiếc điện thoại thông minh.
Chính là cánh tay nối dài.
Để có thể cung cấp.
Các dịch vụ ngân hàng.
Tới nhiều người dân hơn nữa.
Vì vậy chúng tôi tin rằng.
Sau bước khởi đầu.
Và một số ngân hàng.
Trong thời gian tới.
Hầu hết các ngân hàng.
Tại Việt Nam.
Sẽ lựa chọn đẩy mạnh.
Hợp tác với các công ty công nghệ.
Nhằm phát triển.
Các ứng dụng fintech.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình đồng hành.
Cùng doanh nghiệp hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Và phát lại vào khung giờ 10 h.
mười h bốn mươi năm ngày thứ bảy
Và 16 h 45 phút ngày Chủ nhật.
Mọi thông tin xin gửi về.
Chương trình đồng hành.
Cùng doanh nghiệp.
Phòng kinh tế.
Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email đồng hành.
cùng doanh nghiệp
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba